Một người không hợp, nhưng bản thân lại được dạy về sự lịch sự và tự trọng, còn hơn tính toán vài đồng rồi mơ mộng gặp đàn ông giàu như bạn. Người ta không tay không chân còn đi làm được, mình tay chân đầy đủ, có sức lao động, lại coi tiền đi hẹn hò là thu nhập chính thì chịu rồi. Mình cảm thấy bạn có một tư tưởng sai lệch và khá bất ngờ khi bạn có một sự tự tin lớn, dám chia sẻ những content phiến diện một chiều.
Mình mong những bạn nữ hãy tỉnh táo, hãy học lao động bằng chính sức lực của mình.
Nhờ vào video này, mình cảm thấy may mắn và càng trân.
Trọng những bạn nữ xung quanh mình hơn vì không ai có suy nghĩ giống bạn.
Bạn có thể là một tấm gương để nhiều bạn nhìn vào và nhận thức được việc không cố gắng, không nỗ lực, không có kiến thức, tự đứng trên đôi chân của mình thì sẽ tệ hại như thế nào.
Không chỉ cách kiếm tiền từ những mối quan hệ xã hội.
Cư dân mạng cũng chỉ trích những chia sẻ của nữ youtuber về việc bịa CV để đi xin việc.
Lối suy nghĩ không thích làm việc, không cần làm việc, thất nghiệp nhưng sẽ làm mọi cách để có thể kiếm tiền thụ động.
Từ những người xung quanh. Cư dân mạng không mong những tư tưởng này được lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội.
Nên mong muốn mỗi người xem hãy ấn nút báo cáo để các video mang tư tưởng lệch lạc này được loại bỏ nhanh chóng.
Hy vọng mỗi bạn trẻ sẽ hiểu và ý thức được lao động, làm việc là một thước đo giá trị con người.
Kiếm tiền trên mạng xã hội nhờ vào việc sáng tạo nội dung cũng đã là chuyện quen thuộc lâu nay.
Nhưng nội dung độc hại, lối sống lệch lạc thì thực sự cần phải lên án.
Đây không hẳn là câu chuyện của một cá nhân, mà lo ngại hơn thế khi trên mạng xã hội đang không thiếu những clip với nội dung tiêu cực dạng này.
Thậm chí càng lan truyền càng tạo nên những bong bóng truyền thông.
Mong rằng người dùng mạng xã hội sẽ nhận diện đúng và báo cáo những vi phạm với những clip phản cảm như thế này.
Có những youtuber, tiktoker chấp nhận làn sóng chỉ trích, chỉ cần lượt xem, lượt view tăng lên.
Thay vì những nội dung ý nghĩa tích cực, họ lựa chọn những con đường ngược lại.
Quan điểm của cá nhân thì mình tôn trọng, nhưng phải có giới hạn.
Lan truyền những tư tưởng độc hại với giới trẻ là điều phải ngăn chặn, bởi hậu quả sẽ vô cùng lớn.
Thước đo giá trị con người một phần ở những công việc họ đang làm.
Được làm việc là được thể hiện giá trị bản thân.
Không hiểu sao có những người sẵn sàng khước từ điều đó và tự hào với cách kiếm tiền từ túi người khác chỉ bằng những tiểu xảo.
Cư dân mạng cũng cảm thấy lo ngại khi trong rất nhiều comment.
Có không ít người đồng tình với suy nghĩ.
Vào cách kiếm tiền của nữ youtuber.
Rõ ràng, không dễ để loại bỏ hoàn toàn những video tiêu cực trên mạng xã hội.
Nhưng người dùng cần nâng cao chuẩn mực, nâng cao tiêu chuẩn tiếp nhận nội dung để thanh lọc khỏi các video vô giá trị.
Bởi thực tế, không ít youtuber cho rằng càng bị chỉ trích, bị phản ứng.
Thì lượng người theo dõi, lượt view sẽ càng tăng.
Từ đó tiếp tục làm content phản cảm tương tự.
Như vậy sẽ gây ra những tư tưởng văn hóa độc hại trên không gian mạng.